Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất về tình hình mưa lũ miền Trung.
Vâng, mới nhất theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, các tỉnh Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa trời mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và dông, đề phòng lũ quét và sạt lở.
Miền Trung mưa to đến rất to.
Cụ thể, khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa và phía đông Tây Nguyên, mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa, khả năng xuất hiện một đợt lũ, đỉnh lũ dao động ở mức báo động 1, có sông trên báo động 1.
Trong mưa rông khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nguy cơ lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ vùng trũng thấp, ven sông, khu đô thị tại các tỉnh Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
trên các sông từ thừa thiên huế đến khánh hòa và khu đô thị tại các tỉnh thừa thiên huế đến khánh hòa và khu đô thị tại các tỉnh thừa thiên huế đến khánh hòa và khu vực tây nguyên
Nạn nhân bị lũ cuốn do đi qua các vùng nước sâu trong đêm tối.
Thông tin ban đầu, nạn nhân là anh Trần Viết Tê sinh năm 2000.
Trú tại thôn Lai Hà, xã Quảng Thái, huyện Quảng Điền.
Trước đó khoảng 17 h ngày 2 tháng 4, anh Tê đi từ nhà đến xã Quảng Điền.
Huyện Phong Điền bằng tuyến đường Cửa Lác. Đây là tuyến đường bị ngập sâu.
Chính quyền địa phương đã rào chắn và thông báo cấm người và phương tiện đi qua.
Tuy nhiên trong đêm tối, anh Tê vẫn dắt xe đi qua.
Sáng ngày 4 tháng 4, nhận được tin trình báo của gia đình.
Ubnd xã Quảng Thái đã huy động người dân cùng phương tiện tìm kiếm.
Đến 9 giờ, lực lượng chức năng phát hiện xe máy của anh Tê cách đập Cửa Lác khoảng 7 mét về phía hạ lưu.
Đến 10 giờ cùng ngày đã tìm thấy thi thể nạn nhân cách đập khoảng 25 km về phía hạ lưu.
Chính quyền địa phương đã bàn giao thi thể nạn nhân cho gia đình lo hậu sự.
Đồng thời hỏi thăm, động viên và chia buồn cùng gia quyến.
Đợt mưa lũ trái mùa vừa qua tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã gây thiệt hại nặng nề.
Làm hai người thiệt mạng, ngập lụt tại các địa phương vùng trũng huyện Phong Điền, Quảng Điền.
Hàng chục ngàn hecta lúa và hoa màu bị ngập úng và thiệt hại.
Hai nạn nhân thuộc hai huyện khác nhau, nhưng hai xã giáp danh hai huyện, tâm điểm của lũ.
Nên hai vị trí xảy ra lũ cuốn trôi chỉ cách nhau khoảng 3 km.
Trước đó, báo Giao thông đã đưa tin vào 8 giờ ngày 3 tháng 4.
Chị Lê Thị Phượng sinh năm 1986, trú tại xóm Đồng, thôn Nhất Phong, xã Phong Trường.
Điều khiển xe máy biển kiểm soát 75C1 11297 chở chị Nguyễn Thị Lài.
Sinh năm 1990, em dâu của chồng từ nhà đi chợ Điền Lộc.
Chị Phượng đi đường tắt theo đường đê nội đồng.
Đây là đường đê bảo vệ lúa khỏi bị ngập từ kênh Hói Tôm chảy vào đang bị ngập lụt.
Khi đi đến đoạn đồng ruộng ô Đồng Có đã bị ngã xuống nước làm chị Phượng chết đuối.
Còn chị Nguyễn Thị Lai được cứu sống.
Phú Yên lại sắp đối mặt đợt mưa rông lớn.
Mới nhất, tỉnh Phú Yên đề nghị các sở ban ngành và địa phương chủ động ứng phó mưa lớn.
Gió mạnh, sóng biển được dự báo tiếp tục xảy ra từ ngày 3 đến ngày 6 tháng 4.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia và Đài khí tượng Thủy văn Phú Yên.
Từ đêm ngày 3 tháng 4 đến ngày 6 tháng 4, trên địa bàn tỉnh sẽ có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to, phổ biến từ 100 đến 150 mm một đợt, có nơi cao hơn. Khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Cùng với đó.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Ngoài ra, vùng biển ngoài khơi khu vực tỉnh Phú Yên có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
giật cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Vùng ven biển gió cấp 5, cấp 6, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, chiều cường có khả năng xảy ra.
Nước dâng cao 1 2 mét, đề phòng sạt lở vùng ven biển.
Để chủ động triển khai kịp thời các phương án ứng phó với mưa lớn, lũ, ngập lụt, lốc sét và gió mạnh ven biển, trên biển.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Ông Nguyễn Trọng Tùng, Giám đốc Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, kiêm Phó Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên cho biết, ban chỉ huy đã có văn bản đề nghị các sở ban ngành liên quan.
Và các địa phương tập trung đánh giá thiệt hại và biện pháp khắc phục khẩn cấp hiệu quả thiên tai đợt mưa lũ vừa qua.
Theo chỉ đạo của Chủ tịch UBND tỉnh tại thông báo số 79 ngày 3 tháng 4 năm 2022.
Và văn bản số 1458 UBNZKT ngày 3 tháng 4 năm 2022 về việc phối hợp tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ bất thường.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Cùng với đó, tiếp tục tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lớn, rông lốc, lũ ngập lụt, gió mạnh và sóng lớn trên biển.
Chỉ đạo triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời để giảm thiểu thiệt hại.
Theo ông Tùng, các biện pháp cụ thể như chủ động triển khai lực lượng xung kích kiểm tra.
Ra soát các khu dân cư ven sông, suối, khu vực trũng thấp có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ, sạt lở đất.
Để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khi có tình huống xấu xảy ra.
Sẵn sàng bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông tại các khu vực ngập lụt, chia cắt.
Lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Khi xảy ra mưa lớn, lũ ngập lụt.
Kiểm tra, ra soát, sẵn sàng tiêu úng bảo vệ sản xuất, hướng dẫn vận động nhân dân thu hoạch sớm.
Lúa vụ đông xuân 2021 2022 đã đến giai đoạn thu hoạch.
Bên cạnh đó, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn các khu nuôi trồng thủy sản ven biển khi có mưa lũ lớn xảy ra.
Và đặc biệt các tuyến đê kè sung yếu và các công trình đang thi công dở dang ven sông, suối, ven biển.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thời tiết nguy hiểm và diễn biến mưa lớn, gió mạnh.
Sóng lớn trên biển. Thông báo kịp thời cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Để biết chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Sẵn sàng lực lượng, phương án để kịp thời cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Áp thấp nhiệt đới và hai cơn bão có thể vào Biển Đông.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có công văn gửi các tỉnh, thành phố.
Chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, bão có thể xuất hiện sớm hơn so với quy luật.
Và ứng phó với mưa lớn, lốc xét, mưa đá, gió giật mạnh.
Công văn gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Kiên Giang.
Về chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, bão có thể xuất hiện sớm so với quy luật.
Theo thông tin tham khảo từ các cơ quan dự báo quốc tế như Windy, Ventusky.
Từ khoảng ngày 7 đến ngày 8 tháng 4, có khả năng xuất hiện một đợt áp thấp nhiệt đới.
Trên vùng biển phía nam Biển Đông và hai cơn bão ở phía đông của Philippines.
Có khả năng đi vào Biển Đông.
Đây là tình huống bất thường có thể xuất hiện áp thấp nhiệt đới, bão sớm hơn so với quy luật hàng năm.
Nhằm chủ động ứng phó.
Giảm thiểu thiệt hại do áp thấp nhiệt đới, bão có thể xảy ra, tránh tâm lý chủ quan.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố Quảng Ninh đến Kiên Giang.
Chủ động theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo, cảnh báo của các cơ quan dự báo trong nước và quốc tế.
Về diễn biến của áp thấp nhiệt đới, bão có thể xuất hiện trong thời gian tới.
Thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết.
Để chủ động phòng tránh, có kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Chủ động ứng phó với mưa lớn, lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có công văn gửi Ban Chỉ huy.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa và Tây Nguyên.
Về chủ động ứng phó với mưa lớn, lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh, thành phố.
Tập trung khắc phục hậu quả thiên tai tại khu vực miền Trung.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công điện số 200.
Tiếp tục tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến thiên tai.
Chỉ đạo, triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời, giảm thiểu thiệt hại, trong đó tập trung thực hiện.
Trong đó thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền và người dân chủ động phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, ra soát các khu dân cư ven sông, suối, khu vực trũng thấp.
Có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Ra soát, sẵn sàng bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông tại các khu vực ngập lụt, chia cắt.
Lực lượng vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lũ.
Giả soát, sẵn sàng tiêu úng bảo vệ sản xuất nông nghiệp và tiêu thoát nước khu vực trũng thấp.
Khu đô thị, khu dân cư tập trung và khu công nghiệp.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Và thưa quý vị, những tin tức về mưa lũ miền Trung mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.